Hồng ăn trái là một trong những đặc sản đặc trưng của phố núi Đà Lạt.
Hiện nay ngoài hồng tươi được nhiều du khách và người tiêu dùng lựa chọn.
Thì sản phẩm hồng sấy gió theo công nghệ Nhật Bản đang được thị trường ưa chuộng.
Và mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân nơi đây.
Vào những ngày này, khi mùa hồng ăn trái chuẩn bị kết thúc.
Cũng là thời điểm những cơ sở chế biến hồng tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Lại tất bật làm hồng treo gió.
Nghề làm hồng treo gió được hình thành gần 7 năm nay.
Khi các chuyên gia nông nghiệp của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA đã đến Đà Lạt.
Hướng dẫn cho các hộ nông dân phương pháp chế biến hồng chỉ dùng nắng và gió tự nhiên. Thì trước kia chưa có cái công nghệ hồng treo gió Nhật Bản.
Thì cái giá hồng có khi tụt tới là đỉnh là 2.000 đồng một ký, thì người nông dân không có hái, không có đủ cái công hái. Và từ khi mà có cái công nghệ này được chuyển giao và bà con áp dụng và thành công thì cây hồng này thì nó đem lại cái lợi ích kinh tế cao hơn rất là nhiều lần. Thì từ đó thì bà con nông dân thì chú trọng là chăm sóc và trồng lại mới những vườn hồng.
Để có cái vùng nguyên liệu, để đảm bảo vùng nguyên liệu để mà chế biến cái hồng sấy gió này.
Theo thống kê, thành phố Đà Lạt có khoảng 370 hectare hồng ăn trái.
Sản lượng quả tươi hàng năm đạt trên 12.500 tấn một năm.
Để nâng cao hiệu quả kinh tế của cây trồng ăn trái.
Hiện địa phương đã xây dựng chuỗi liên kết trong sản xuất, đầu tư trang thiết bị.
Và mở các lớp chuyển giao công nghệ cho người dân.
Đồng thời xây dựng nhãn hiệu độc quyền thương hiệu hồng ăn trái Đà Lạt.
Loại đặc sản vốn đã đóng góp cho thương hiệu Đà Lạt từ bao lâu nay.
Qua cái chương trình mà xây dựng hỗ trợ cho bà con về xây dựng cái chuỗi giá trị.
Trong liên kết sản xuất đối với cái hồng khô, hồng treo gió theo công nghệ Nhật Bản.
Thì làm tăng cái giá trị, cái thu nhập cho bà con là bình quân là gấp 5 lần.
Trong thời gian tới, thành phố Đà Lạt tiếp tục hỗ trợ cải tạo lại vườn giống.
Để làm sao để cho cái sản lượng nó tăng lên.
Qua đó thì chắc chắn rằng là gì, trong xu thế sắp tới thì cái sản cái hồng treo theo công nghệ Nhật Bản.
Nó sẽ vươn ra một số các tỉnh thành trong cả nước và thậm chí có thể là xuất khẩu được.
Hiện cây hồng ăn trái không chỉ giải quyết việc làm cho hàng trăm hộ dân của địa phương.
Mà còn đem lại nguồn thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Đây cũng là một trong những sản phẩm được thành phố Đà Lạt lựa chọn là sản phẩm cao cấp chủ lực.
Cho thương hiệu nông sản Đà Lạt.